Hoặc là ăn ở ngoài nhà hàng thì cũng yêu cầu nhà hàng là không sử dụng bình tái chế.
Và tất cả những bình tái chế thì chúng ta rất dễ phát hiện bằng cách là trên bình tái chế là thường được sơn lại.
Và vỏ bình có dấu hiệu han rỉ.
Và khi mang ra thì là không có niêm phong.
Đây dấu vết gì này.
Và những bình này thì sẽ không đảm bảo an toàn trong quá trình sử dụng.
Và đặc biệt là trong quá trình sử dụng rất dễ gây nổ.
Hy vọng những kiến thức về sử dụng ga an toàn, sử dụng bình ga mini đúng cách.
Sẽ giúp quý vị và các bạn có thêm những thông tin hữu ích trong cuộc sống.
Đảm bảo an toàn cho chính gia đình mình và những người xung quanh.
Và chương trình Alo 114 tuần này đến đây cũng xin được khép lại.
Xin chào và hẹn gặp lại.